Hỏa táng kéo dài khoảng từ 4 đến 5 giờ. Cơ quan Môi trường Quốc gia cho biết, ngoài hỏa táng, Singapore cũng cho phép chôn cất nạn nhân COVID-19 vì những lý do tôn giáo đặc biệt. Vào năm 2020, 82% trong số 22.000 người chết ở Singapore đã được hỏa táng, trong khi chỉ có 18% được chôn cất. Những số liệu này vẫn ổn định trong suốt một thập niên qua. Tại khu vực châu Á, các nghi lễ tổ chức đám tang cũng đa phần thay đổi do COVID-19.
Và được tổ chức theo nhiều hình thức khác nhau ở từng địa phương.
Tại Philippines, chính quyền địa phương được giao nhiệm vụ đảm bảo thi thể người chết do COVID-19.
Hoặc nghi nhiễm phải được hỏa táng hoặc chôn cất nạn nhân trong vòng 12 giờ sau khi qua đời.
Các nhà tang lễ và nhà hỏa táng có thể bị tước giấy phép hoạt động nếu từ chối tiếp nhận thi thể.
Phong tục mai táng ở Ấn Độ được tiến hành theo những nghi lễ của đạo Hindu, đạo Jain và đạo Hồi.
Theo đó, người qua đời vì COVID-19 phải được hỏa táng hoặc chôn cất trong vòng 24 giờ.
Nhưng ở Indonesia, nơi phần lớn người dân theo đạo Hồi giáo, rất ít gia đình lựa chọn hỏa táng cho người thân của họ.
Ở Bogor đã có nhiều người tình nguyện làm công việc chôn cất người đã khuất vì COVID-19.
Đôi khi họ không mặc đồ bảo hộ.
Các tình nguyện viên ở Malaysia cũng hỗ trợ đất nước giải quyết áp lực số ca tử vong tăng cao.
Nhiều nhân viên đã tình nguyện vận chuyển thi thể người qua đời vì COVID-19 đến nghĩa trang để chôn cất.
Một công việc có rủi ro lây nhiễm cao.
Singapore đã quyết định thắt chặt các biện pháp kiểm soát đường biên, tăng cường xét nghiệm PCR.
Và dừng kế hoạch nới lỏng hơn nữa các biện pháp giãn cách xã hội.
Để có thêm thời gian chuẩn bị đối phó với biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Lực lượng liên bộ đặc trách COVID-19 tại cuộc họp báo chiều 30 tháng 11 cho biết.
Dù tới nay, Singapore chưa có ca nào nhiễm biến thể Omicron.
Nhưng nước này cần triển khai các biện pháp phòng ngừa để giảm thiểu nguy cơ biến thể xâm nhập.
Từ ngày 3 tháng 12, các biện pháp kiểm soát mới đối với người nhập cảnh sẽ được kích hoạt.
Theo đó, tất cả những người nhập cảnh qua làn đi lại cho người đã tiêm đủ vaccine.
Sẽ phải xét nghiệm nhanh ART tại các trung tâm xét nghiệm vào ngày thứ ba và ngày thứ bảy.
Sau khi có mặt tại Singapore.
Trước đó, những người này chỉ phải xét nghiệm PCR sau khi nhập cảnh.
Bên cạnh đó, tất cả những người nhập cảnh hoặc quá cảnh tại Singapore bằng đường hàng không.
Đều phải có kết quả xét nghiệm âm tính.
Có thể xét nghiệm PCR hoặc AIT trong vòng 2 ngày trước khi lên chuyến bay tới Singapore.
Quy định này áp dụng cả với du khách từ Trung Quốc đại lục cũng như Đài Loan, Hồng Kông, Macau, Trung Quốc.
Vốn trước đó chỉ phải xét nghiệm PCR một lần khi nhập cảnh vào Singapore.
Những du khách nhập cảnh vào Singapore không sử dụng làn VTL.
Sẽ phải thực hiện xét nghiệm PCR.
Trước đó, họ không phải xét nghiệm khi nhập cảnh mà xét nghiệm PCR vào ngày kết thúc cách ly.
Ngoài ra, Singapore sẽ thông báo xét nghiệm đối với toàn bộ những người đã nhập cảnh vào nước này.
Từ ngày 12 đến ngày 27 tháng 11 và có lịch sử đi lại trước đó tới các khu vực nước bị ảnh hưởng của biến thể Omicron.
Singapore cũng sẽ triển khai xét nghiệm PCR định kỳ hàng tuần.
Bắt đầu từ ngày 2 tháng 12 cho lực lượng làm nhiệm vụ tại sân bay và khu vực đường biên giới.
thay vì xét nghiệm nhanh ait sẽ được xét nghiệm vào ngày hai tháng mười hai
Như hiện nay.
MTF cho biết việc xét nghiệm PCR sẽ giúp kịp thời phát hiện ra những người có thể nhiễm biến thể Omicron.
Trong trường hợp phát hiện người nhiễm hoặc nghi nhiễm biến thể Omicron.
Họ sẽ không được phép cách ly tại nhà như trước đây.
Thay vào đó, được đưa tới Trung tâm Dịch bệnh truyền nhiễm quốc gia để cách ly riêng và điều trị.
Những người tiếp xúc gần cũng sẽ phải cách ly và điều trị tại các trung tâm chỉ định.